chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Vậy các địa phương phải đạt tỷ lệ bao phủ vaccine COVID-19 cho lứa tuổi này trước.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Phó trưởng ban điều hành chương trình tiêm chủng đang ngày càng được mở rộng, đảm bảo miễn dịch cộng đồng.
Việc tiêm đầy đủ vaccine có vai trò vô cùng quan trọng trong việc đẩy lùi dịch bệnh.
Sắp tới trẻ em sẽ chính thức được tiêm vaccine, điều này sẽ mở ra cơ hội cho các em sớm được trở lại trường học, đảm bảo phòng dịch an toàn.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh, chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật và gửi đến quý vị những thông tin mới nhất. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp.